Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 10 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Chợ tự phát và nhiều loại hình dịch vụ vẫn đóng băng nên đời sống không ít người lao động bị ảnh hưởng.
Các mô hình cung cấp lương thực và nhu yếu phẩm đang được duy trì.
Song phải thay đổi cách thức để tránh tụ tập đông người, giảm thiểu tối đa lây nhiễm.
Theo chỉ thị 10, thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu không tụ tập quá ba người nơi công cộng.
Và phải đảm bảo giãn cách 0,5 mét.
Những điểm phát lương thực dễ tìm ẩn nguy cơ lây nhiễm bởi lượng người phát và người nhận rất đông.
Từ thực tế đó, thì địa chỉ 387 Lê Văn Sĩ, quận Tân Bình đã có sáng kiến ATM lướt ván.
Những phần ăn sáng sẽ tự động chuyển xuống cho người nhận.
Chỉ khi tất cả đã xếp hàng và đảm bảo khoảng cách.

Cho bà con nó cũng nhẹ nhàng, dễ dàng, chứ còn đi vào mà xếp hàng mà mấy này kia thì mà đi ngoài đường đi.
Hơn sau thời gian này. Về phía chính quyền thành phố Hồ Chí Minh, vào ngày 25 tháng 6, Hội đồng Nhân dân thành phố đã thông qua chính sách hỗ trợ cho các nhóm bị mất việc.
Ảnh hưởng công việc, tiểu thương tại chợ và người tham gia công tác phòng chống dịch.
Tổng kinh phí hỗ trợ cho các nhóm đối tượng là 886 tỷ đồng từ nguồn ngân sách thành phố Hồ Chí Minh.